Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc. Cảnh sát Đức vừa phát hiện và giải cứu 11 người nhập cư đang trốn trong một xe tải đông lạnh tại một trạm dừng nghỉ ở bang Bayern nước này. Vụ việc được phát hiện ngay trước thềm Giáng sinh. 11 người nhập cư di cư trong độ tuổi từ 14 đến 31 tuổi đã được cảnh sát và tài xế phát hiện và cấp cứu kịp thời khi đang trốn trong thùng xe đông lạnh.
Những người này được cho là đã trèo lên một chiếc xe tải chở hoa quả đông lạnh ở Serbia với đích đến cuối cùng là Bỉ để tìm đường vào châu Âu.
Một người này đã được giao cho cảnh sát địa phương. Tài xế 42 tuổi khẳng định không hay biết gì về sự có mặt của họ. Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Thành Đô thuộc tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc, các nhà lãnh đạo của ba nước Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản đã tiến hành hội đàm nhằm củng cố quan hệ đối tác ba bên. Tại cuộc gặp thượng
Tham dự hội nghị thượng đỉnh ba bên có Thủ tướng nước chủ nhà Lý Khắc Cường, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Đây là cuộc gặp giữa ba nhà lãnh đạo kể từ tháng 5 năm ngoái.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã kêu gọi ba nước cùng nhau đối phó với áp lực kinh tế thế giới suy giảm và xung đột địa chính trị gia tăng.
Chúng ta cần tăng cường niềm tin lẫn nhau để củng cố chính trị, an ninh và ổn định trong khu vực và thế giới.
Trung Quốc luôn thúc đẩy thương mại tự do với Nhật Bản và Hàn Quốc. Chúng ta cần đẩy nhanh quá trình này.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã nhấn mạnh đến sự cần thiết của hợp tác hài hòa giữa ba cường quốc trong khu vực, nhất là trên lĩnh vực kinh tế.
Tổng thống Hàn Quốc chỉ ra rằng sự nổi lên của chủ nghĩa bảo hộ, biến đổi khí hậu và cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang đòi hỏi sự hợp tác chặt chẽ hơn giữa ba nước.
Chúng ta cần bảo vệ thương mại tự do để các hoạt động kinh doanh, hợp tác giữa ba nước tiếp tục phát triển.
Vào tháng 10.
Chúng tôi đã tái khẳng định giá trị của thương mại tự do bằng cách ký kết thỏa thuận RCEP.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thúc đẩy vòng đàm phán tiếp theo của FTA Hàn Quốc Trung Quốc trong lĩnh vực dịch vụ đầu tư.
Về phần mình, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho biết.
Sự kỳ vọng của thế giới đối với Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc về trách nhiệm lớn của ba nước đối với sự hòa bình.
Sự phồn vinh của khu vực và trên thế giới ngày càng tăng.
Do vậy, hội nghị lần này là cơ hội để ba bên tăng cường liên kết hơn nữa.
Nhằm đối phó với những vấn đề quan trọng của khu vực.
Tôi muốn xây dựng một kỷ nguyên mới giữa ba nước.
Chúng ta sẽ tăng cường hợp tác và phát triển cùng với cộng đồng quốc tế.
Cũng tại hội nghị, lãnh đạo ba nước nhất trí thúc đẩy đối thoại giữa Mỹ và Triều Tiên.
Đồng thời đẩy mạnh hợp tác ba bên nhằm phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Trong bối cảnh sắp tới thời hạn chót cuối năm mà Bình Nhưỡng đặt ra.
Nhằm đạt tiến triển trong các cuộc đàm phán đang bế tắc với Mỹ.
Bên lề thượng đỉnh lần này, Thủ tướng Abe cũng đã hội đàm song phương với Tổng thống Hàn Quốc.
Đây là cuộc hội đàm đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo sau 15 tháng.
Trong bối cảnh quan hệ hai nước căng thẳng.
Vâng, vài tiếng trước thì rất nhiều gia đình đã tập trung tại Phần Lan.
Quê hương của ông già Noel, để chứng kiến giây phút ông già Noel khởi hành chuyến đi.
Phát quà cho trẻ em ở khắp nơi trên thế giới với một chiếc xe chất đầy quà.
Và được kéo bởi những chú tuần lộc như thế này.
Không khí Giáng sinh đã tràn ngập rộn ràng và tại Việt Nam thì nó đã được rất nhiều người quan tâm.
Và đặc biệt là trẻ em đúng không ạ?
Anh chị có biết là tại sao vào đêm Giáng sinh thì ông già Noel lại đi phát quà cho trẻ em không?
Đây là một câu hỏi rất là thú vị và theo tôi được biết thì ông già Noel hay là Santa.
Là cái cách gọi khác nhau để chỉ nhân vật tặng quà trong đêm Giáng sinh.
Vâng, và vì người ta nói rằng là đêm Giáng sinh là một đêm kỳ diệu.
Đêm đó thì mọi trẻ em sẽ có những cái ước mơ và đều biến nó thành sự thật.
Và còn biết là ông già Noel đi phát quà thì có lẽ tôi chưa được nghe thấy.
Điều này chắc là phải nhờ chị Thanh Quyên.
Và không chỉ có anh đâu mà cũng ít người biết về điều này.
Và còn rất nhiều điều thú vị nữa mà chắc hẳn cũng ít người biết về ông già Noel như trong clip sau đây.
Về nguyên mẫu, chắc không nhiều người biết rằng ông già Noel được xây dựng dựa trên hình tượng của Saint Nicholas.
Một giám mục Thiên Chúa giáo sống trong thế kỷ thứ tư.
Thánh Nicholas đã sử dụng toàn bộ tài sản thừa kế của mình để giúp đỡ người nghèo.
Truyền thuyết về ông này ngày càng lan rộng đến nỗi dần dần ông được biết đến với cái tên Sinterklaas.
Tại Hà Lan và dần bị biến thể thành Santa Claus.
Và ngày nay, ông già Noel bụng bự đã trở thành biểu tượng của người bảo vệ trẻ em.
Một người hiền lành, nhân hậu và luôn phân phát niềm vui.
Đó là những món quà gửi đến những đứa trẻ ngoan.
Ông già Noel xuất hiện ngoài đời thực khi doanh nhân James Edgar đóng giả ông già Noel.
Để quảng cáo cho cửa hàng tạp hóa của mình ở Massachusetts của Mỹ vào năm 1800.
Theo truyền thống vùng Bắc Mỹ thì ông già Noel sống ở Bắc Cực.
Với mã số bưu điện là H0H 0H0. Mã số này cũng gợi nhớ tới tràng cười hô hô hô nổi tiếng của ông già Noel khi đến thăm các em nhỏ.
Ông già Noel theo truyền thuyết thì nói tiếng Anh vì sản sinh từ văn hóa Anglo-Saxon.
Tuy nhiên hiện nay với tiến trình toàn cầu hóa, ông già Noel nói mọi thứ ngôn ngữ.
Ai cũng nghĩ là ông già Noel không có vợ, nhưng thực tế là vợ của ông già Noel lần đầu tiên được nhắc tới trong cuốn truyện ngắn mang tên.
Huyền thoại Giáng sinh của tác giả James Reese, một nhà truyền giáo Cơ đốc ở Philadelphia của Mỹ.
Trong chuyện, tên đầy đủ của vợ ông già Noel là Jessica Marie Claus.
Tuy nhiên đến nay, vợ của ông già Noel chỉ xuất hiện trong những tác phẩm hư cấu.
Và hình ảnh về bà già Noel vẫn là hình ảnh vô cùng hiếm gặp trong dịp Giáng sinh.
Hình ảnh thường thấy của ông già Noel là bộ đồ màu đỏ và bộ râu trắng.
Thực tế là bộ quần áo màu đỏ bắt nguồn từ bộ lễ phục giám mục của Thánh Nicholas.
Đến nay, hình ảnh ông già Noel mặc đồ màu đỏ đi chia quà cho trẻ em đã trở nên quá đỗi thân quen.
Chỉ có duy nhất một ông già Noel trên thế giới, những người khác chỉ là ăn vận giống ông già Noel mà thôi.
Điều này giúp không khí Noel được duy trì trong cả tuần lễ trọng đại.
Thế nhưng, có cả một ngôi làng tên là Santa Claus Village tồn tại hơn 20 năm nay ở Phần Lan.
Nơi nhận 32.000 lá thư mỗi dịp Giáng sinh hàng năm.
Và kèm theo đó, các ông già Noel có nhiệm vụ trả lời từng.
bức thư một
Trong bức thư hình minh họa đầu thế kỷ 20, các họa sĩ khắc họa ông già Noel là một người tỉ mẩn chuẩn bị từng món quà cho các em nhỏ.
Món quà đầu tiên của ông già Noel là tượng khắc gỗ một chú mèo nhỏ xinh.
Ai cũng biết ông già Noel đi một chiếc xe được kéo bởi những chú tuần lộc.
Nhưng theo nguyên tắc ban đầu thì chỉ có 8 chú thôi.
Và con tuần lộc thứ 9 sau này mới được thêm vào với hình ảnh chiếc mũi đỏ có thể phát sáng trong đêm.
Giúp cho ông già Noel hoàn thành được công việc khó khăn của mình.
Ném quả trúng vào chiếc tất treo trước ống khói trong đêm tối.